Gần 10%, cao thứ 8 trong Liên minh châu Âu, và các cuộc đình công của người lao động diễn ra liên tiếp trong thời gian gần đây. Trong báo cáo có tên Triển vọng việc làm vừa công bố, Tổ chức Hợp tác Phát triển Kinh tế OECD đã nhấn mạnh sự chậm trễ của nước Pháp trong việc tiến hành cải cách đối với thị trường lao động. Nước Pháp đang tụt hậu khi tỷ lệ thất nghiệp của Pháp luôn cao hơn trung bình các nước OECD. Những điểm yếu mang tính cấu trúc của thị trường lao động Pháp như tỷ lệ thất nghiệp dài hạn cao, 90% người ký hợp đồng mới là hợp đồng ngắn hạn, lớp trẻ không được đào tạo đầy đủ và dễ bị tổn thương đã khiến thị trường việc làm của Pháp bị suy thoái.
Ở Pháp có khoảng 2 triệu thanh niên thuộc diện bỏ học sớm, không được đào tạo tốt về kỹ năng nghề nghiệp và do đó có nguy cơ thất nghiệp cao, chiếm tỷ lệ 1/6 số thanh niên cả nước.
Và điều đáng nói là con số này vẫn đang tăng lên nhanh. Những người bỏ học ở bậc trung học sẽ đối mặt với nguy cơ thất nghiệp cao gấp 3 lần so với những người tiếp tục học lên cao hơn.
Trước tình hình này, OECD đã khuyến cáo Pháp tiến hành cải cách mạnh mẽ, trong đó đề cập vấn đề điều chỉnh luật pháp liên quan đến việc bảo vệ công ăn việc làm.
Các chuyên gia nhận định thị trường lao động châu Âu trong những năm tới sẽ có những biến động mạnh do những biến động chính trị như các cuộc bầu cử lớn ở các quốc gia đầu tàu về kinh tế và xu thế.
các chuyên gia nhận định thị trường lao động châu âu trong những năm tới sẽ có những biến động mạnh do những bầu cử lớn ở các quốc gia đầu tàu về kinh doanh
Như vậy, khoảng hơn 10 triệu việc làm ở Anh có thể sẽ được thay thế bằng người máy tự động.
Trong đó, một nửa số việc làm này tập trung vào bốn ngành gồm bán lẻ, khách sạn, giao thông và sản xuất tại các nhà máy.
Do đó, vấn đề đặt ra là chính phủ cần chú trọng đến giáo dục đào tạo để người lao động theo kịp xu thế thay đổi của thị trường lao động.
Chính phủ Anh không thể bỏ qua xu thế thay đổi mạnh trong thị trường lao động trong những năm tới.
Nếu như không trang bị cho người lao động Anh những kỹ năng cần thiết, trong tương lai, xã hội Anh sẽ phải đối mặt với tình trạng một số ít người sẽ trở nên giàu có hơn, trong khi đại bộ phận người lao động khác sẽ bị lãng quên.
Khoảng cách giàu nghèo càng cách xa hơn.
Dự kiến đến cuối năm 2017, OECD sẽ có 39 triệu người thất nghiệp, nhiều hơn 6,3 triệu so với trước khủng hoảng năm 2008.
Một xu thế khiến nhiều nước châu Âu không khỏi lo lắng là bước vào nền kinh tế số.
Thế giới đang nhỏ lại và doanh nghiệp nhỏ đang lớn lên.
Sẽ có hàng loạt nhà máy bị đóng cửa, nghề truyền thống có nhiều khả năng bị xóa sổ bởi các tiện ích, phần mềm máy tính và ứng dụng công nghệ.
Một thế hệ doanh nghiệp mới sẽ ra đời theo mô hình vốn nhỏ, nhân lực nhỏ nhưng trí tuệ lớn.
Các quốc gia có thế mạnh cạnh tranh về giá nhân công rẻ cần phải tái định vị vị thế của mình.
Cạnh tranh về giá nhân công thôi là chưa đủ.
Các lao động sẽ phải được đào tạo để làm việc hiệu quả với các loại máy móc được số hóa.
Cuộc cách mạng công nghệ sẽ mang lại thay đổi trên thị trường lao động.
Nó có thể thúc đẩy sự gia tăng của lực lượng lao động có trình độ cao.
Và mặt khác, sự trỗi dậy của các cỗ máy thông minh cũng khiến tỷ lệ thất nghiệp tăng lên.
Vai trò của công nghệ đối với tôi suy cho cùng là cho nguồn nhân lực và tiềm năng của con người.
Trí thông minh nhân tạo và xu hướng tăng cường tự động hóa sản xuất mà không dựa trên các cơ sở pháp lý.
Và đạo đức sẽ mang lại hậu quả khôn lường.
Để đối phó với thách thức này, Nghị viện châu Âu đang xem xét một dự thảo luật liên quan tới những vấn đề đạo đức.
Trách nhiệm và các quy tắc an toàn cũng như số lượng việc làm có thể mất đi nếu tăng lượng robot sử dụng trong sản xuất.
Đây sẽ là một bộ luật châu Âu đầu tiên về sử dụng người máy với mục đích dân sự.
Các nhà lãnh đạo châu Âu cũng hy vọng luật mới này có thể giúp họ kiểm soát tốt hơn.
Tình trạng thừa thì vẫn thừa, mà thiếu thì vẫn thiếu.
Trên thị trường lao động. Trong vòng 15 năm tới, do tỷ lệ sinh không tăng mà người dân ngày càng thọ hơn.
Châu Âu sẽ trở thành một châu lục già nua, nghèo và năng suất lao động thấp hơn.
Dự tính Liên minh châu Âu EU sẽ thiếu khoảng 30 triệu lao động vào năm 2030.
Nếu EU không mở cửa cho người nhập cư và tiếp tục cố thủ trong các đường biên giới của mình.
Trở thành tù nhân của những nỗi sợ hãi.
Thì vào năm hai nghìn.
Dân số của các nước EU sẽ giảm 1,9% và chỉ còn dưới 500 triệu.
Hậu quả của tình trạng này là tỷ lệ người trong độ tuổi lao động từ 15 đến 64.
Sẽ giảm từ 65,5% dân số EU hiện nay xuống còn 60,8%.
Trong khi đó, Italia, nền kinh tế lớn thứ ba, sẽ mất 4,3 triệu do tình trạng lão hóa gia tăng và tỷ lệ sinh giảm.
trong khi đó italia nền kinh tế lớn thứ ba sẽ mất bốn ba triệu do tình trạng lão hóa gia tăng và tỷ lệ sinh giảm
Đến 14 của các nước EU sẽ giảm từ 15,6% xuống còn 14,3%, tương đương với 8 triệu người.
Trong khi số người trên 65 tuổi sẽ tăng lên 28 triệu người.
Các quốc gia EU cần phải có một chính sách hiệu quả liên quan đến người nhập cư nhằm tận dụng tốt nguồn lực của người nhập cư để đối phó với tình trạng thiếu hụt lao động.
Nếu người nhập cư đang sống ở Italia được nhập tịch vào năm 2030, họ sẽ đóng góp 15% GDP quốc gia, tương đương với 217 tỷ euro, hiện tại là 9% GDP.
Vấn đề người di cư hiện là chủ đề hết sức nhạy cảm ở châu Âu.
Vì các lý do an ninh, kinh tế, chính trị.

Châu Âu đã dựng lên những bức tường biên giới vô hình và hữu hình.
Tuy nhiên, nếu không có chính sách nhập cư hiệu quả, việc thiếu nguồn nhân lực sẽ để lại những hậu quả lớn và lâu dài về kinh tế xã hội.
Khủng hoảng thiếu và thừa nguồn nhân lực lao động không chỉ là vấn đề của các nước châu Âu.
Các chuyên gia đánh giá, thị trường lao động châu Âu tuy khắt khe, song cũng mở ra nhiều cơ hội cho nguồn nhân lực lao động ở các khu vực khác, đặc biệt là châu Á.
Về lâu dài, đầu tư cho giáo dục, nâng cao tay nghề cho người lao động vẫn là chiến lược chiếm lĩnh thị trường việc làm đối với cả các quốc gia châu Âu cũng như các nước ở những châu lục khác.